Trong nhiều năm qua, cứ đến mỗi dịp hè về là hàng trăm em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Thuộc nhiều cấp học ở vùng biển xã Bình Nam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Lại được theo học các lớp học hè hoàn toàn miễn phí, được tổ chức ngay tại địa phương.
Việc tổ chức lớp học hè miễn phí không chỉ giúp cho các bậc phụ huynh giảm bớt nỗi lo.
Về kinh phí học tập cho con em mình mà còn giúp nhà trường yên tâm hơn.
Vì các em được bổ sung kiến thức trước năm học mới.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Lớp học hè miễn phí tại xã Bình Nam do anh Trịnh Xuân Hiền.
Một nông dân ở xã đứng ra khởi xướng từ năm 2011.
Với mong muốn bồi dưỡng kiến thức miễn phí cho học sinh ở thôn Phương Tân, xã Bình Nam.
Đến năm 2017, do hoàn cảnh gia đình, anh Hiền không thể tiếp tục duy trì các lớp học miễn phí này.
Nên chính quyền xã Bình Nam đã giao cho hội khuyến học xã.
Tiếp tục duy trì và nhân rộng các lớp học miễn phí.
Hiện có 18 lớp với hơn 700 em học sinh từ lớp 4 đến lớp 9 theo học.
Và được mở tại 3 điểm trên địa bàn xã để các em đi lại thuận tiện.
Ngoài ra, Hội khuyến học xã còn mở một lớp đặc biệt.
Giảng dạy riêng cho các em khuyết tật không có điều kiện đi học tại địa phương.
Dù là kỳ nghỉ hè nhưng các thầy cô giáo ở xã Bình Nam.
Vẫn tình nguyện tham gia dạy lớp học miễn phí.
Nhằm góp phần nâng cao kiến thức cho các em.
Học hè miễn phí của Hội Khuyến học xã Bình Nam tổ chức thì mình đã.
Phong Phan nhận dạy một lớp ở Phan Hiệu Phương Trân.
Để tạo điều kiện cho các em ôn tập tăng hè.
Và rèn luyện các kỹ năng sống của các em trong hè.
Mình rất là vui mừng khi các em tham gia.
Lớp học hè này rất là đông đủ.
Và rất là hăng hái trong các hoạt động.
Bởi vì mở lớp hè này chúng tôi theo dõi được hai vấn đề.
Một là quản lý các em học sinh trong cái hè.
Thứ hai là bồi dưỡng cho các em.
Nhất là các em hoàn cảnh đặc biệt gia đình nghèo.
Gia đình khó khăn.
Mà không có điều kiện học thêm.
Ta duy trì. Thứ ba là tạo điều kiện cho các em trong khuyết tật.
Được duy trì cái lớp học.
Để rồi bước vào cái năm học mới.
Các em đạt được cái thành quả cao.
Như vậy là hiện nay là tư tưởng của chúng tôi.
Cũng như tư tưởng của Đảng ủy, Ủy ban nhân dân.
Làm tăng tiếp tục duy trì giữ hoạt động này.
Để có kinh phí cho các lớp học hè hoạt động.
Hội khuyến học xã Bình Nam phải huy động.
Từ các tổ chức từ thiện.
Dự kiến chi phí cho các lớp học trong năm nay.
Là khoảng 60 triệu đồng.
Có thể nói rằng đây là một hoạt động rất ý nghĩa.
Và cần được duy trì, nhân rộng ra các địa phương khác.